Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ký quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trần Văn Tuệ, thanh tra viên thuộc Sở Nội vụ tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ. Quyết định này cũng đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày 6 tháng 5, Sở Nội vụ thành lập đoàn thanh tra công tác tuyển dụng.
Điều động bổ nhiệm công chức viên chức và kiểm tra hồ sơ cán bộ tại địa bàn huyện Crong Năng.
Ngày 25 tháng 6, khi thanh tra tại trường trung học cơ sở Trần Phú, ông Tuệ phát hiện một nhân viên.
Thiết bị trường học sử dụng bằng tốt nghiệp trung học phổ thông nghi là giả. Ông Tuệ liên lạc gặp gỡ.
Và yêu cầu người này đưa cho ông Tuệ 200 triệu đồng để bỏ qua vụ việc. Ngày 26 tháng 6, ông Tuệ nhận.
Của người này 15 triệu đồng. Hai bên tiếp tục thỏa thuận và thống nhất sẽ đưa cho ông Tuệ tổng cộng.
150 triệu đồng. Tuy nhiên, hai bên xảy ra mâu thuẫn và người này đã đến công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để trình báo sự việc.
Mua một loại ma túy có tên là nấm thức thần về dùng thử và tìm hiểu cách trồng để buôn bán.
Một sinh viên năm thứ nhất của Đại học Bách khoa Hà Nội vừa bị khởi tố.
Ngày 2 tháng 7, Công an quận Cầu Giấy cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Trần Tuấn Phương, 19 tuổi, sinh viên ngành công nghệ sinh học và thực phẩm.
Của Đại học Bách khoa Hà Nội, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, để điều tra về hành vi sản xuất, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 6, khi Phương mang nấm thức thần hay còn gọi là nấm ma túy, nấm ảo giác, nấm ma thuật.
Đến giao cho khách thì bị lực lượng công an bắt quả tang. Phương khai nhận nhờ thành thạo ngoại ngữ, Phương đã tìm tài liệu tiếng Anh.
Hướng dẫn công thức, quy trình trồng loại nấm này. Khám xét nơi ở của bị can, lực lượng công an thu giữ thùng nhựa, xi lanh.
Chứa bào tử nấm, gạo lứt và sơ dừa để trồng nấm. Kết quả giám định, số cây nấm khô thu được là ma túy chứa psilocin với trọng lượng gần 30 gram.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa thành công một điểm đánh bạc trên địa bàn, bắt giữ 17 đối tượng có liên quan.
Vào khoảng 12 h 30 phút ngày 1 tháng 7, qua tin báo của người dân, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 17 đối tượng đang đánh bài, ăn tiền tại một quán cà phê trên địa bàn ấp Ninh Phước, xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ số tiền gần 50 triệu đồng, 16 điện thoại di động cùng các tăng vật khác dùng để đánh bạc. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Sau một thời gian theo dõi điều tra, Công an tỉnh Hưng Yên đã triệt xóa đường dây đánh bạc.
Liên tỉnh quy mô lớn trên mạng internet với số tiền lên đến trên 20.000 tỷ đồng. Vụ án này một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về hoạt động của tội phạm đánh bạc bằng công nghệ cao hiện nay.
Quá trình điều tra, ban chuyên án bắt giữ 20 đối tượng, trong đó Lê Tuấn Vinh và vợ là Trần Thị Ngân, trú tại huyện Khoái Châu, Hoàng Văn Tân và em trai là Hoàng Văn Nhâm, trú huyện Kim Động, là các đối tượng cầm đầu 5 đại lý trong đường dây đánh bạc trên mạng internet.
Sáu đối tượng khác trong đường dây có địa chỉ tại Hà Nội, Hải Dương, Quảng Ninh, Nghệ An, Bắc Giang.
Qua khám xét, ban chuyên án thu được vật chứng gồm 38 chiếc điện thoại di động, 7 bộ máy vi tính các loại, gần 2 tỷ đồng tiền mặt, nhiều sim điện thoại di động, thiết bị kết nối mạng internet và các vật chứng khác có liên quan, phong tỏa hơn 100 tài khoản ngân hàng.
Theo hồ sơ điều tra, đây là 5 đại lý cấp 1 của 5 trang game bài đổi thưởng khác nhau có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Mỗi game bài có hơn 20 đại lý cấp 1.
Mỗi đại lý cấp 1 có vài chục đại lý cấp 2 trên phạm vi toàn quốc.
Các đại lý đều công khai thông tin số điện thoại hotline, trang Facebook, Zalo, tài khoản game để người chơi liên lạc, giao dịch mua bán điểm game.
Các trang game tổ chức cho người chơi tham gia đánh bạc dưới nhiều hình thức như tài xỉu, sóc đĩa lô đề, tiến lên miền Nam, poker, bắn cá.
Đầu năm 2018, tôi có mở một quán internet game tại Tây Hồ, Hà Nội.
Thông qua các trang mạng Facebook, Zalo, YouTube, Google thì tôi được biết là trên các trang mạng xuất hiện.
Nhiều game bài cho người chơi là đổi thẻ đánh bằng tiền ảo nhưng được quy đổi ra tiền thật để kiếm thêm thu nhập.
Tôi đã có tải các game đó về điện thoại và tôi đã xin các đại lý cấp 1 ở trong đấy làm đại lý cấp 2.
Sau khi xin làm đại lý cấp 2 thì để tiện cho công việc mua bán, trao đổi tiền game thì tôi có mở các tài khoản ngân hàng online.
Song song với việc bán online cho các khách ở trên Facebook, có bán cho khách ở quán game chơi tại quán.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định những game bài đánh bạc trên hoạt động từ năm 2018.
Đến nay có hàng triệu tài khoản của các con bạc đăng ký tham gia.
Sơ bộ bước đầu xác định, tổng số tiền giao dịch của các đối tượng trong đường dây này lên tới 20.000 tỷ đồng.
Các đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc này là thường là nó khác với lại tội phạm truyền thống.
Thường là các đối tượng trẻ và có trình độ, khó khăn cho quá trình bắt giữ.
Khó khăn thứ hai nữa là hầu hết các đối tượng trong hệ thống đường dây đánh bạc trên là đều là những người quen, bạn bè, người nhà.
Người thân hoặc gia đình được các đối tượng cầm đầu lựa chọn kỹ và hoạt động rất là kín kẽ và tinh vi.
Không những thế, các đối tượng còn thường xuyên thay đổi địa điểm hoạt động để tránh sự chú ý của cơ quan chức năng.
Đối tượng là vì có trình độ nên là đặt rất nhiều các tầng mật khẩu, bảo mật nhiều lớp và đặt các thiết bị tại nhiều nơi.
Nên là nếu mà đăng nhập sai thì chúng tôi sẽ không lấy được dữ liệu. Và cái.
Cái khó khăn cuối cùng trong quá trình đấu tranh.
Theo yêu cầu của ban chuyên án thì phải thời điểm đấu tranh là phải cùng một thời điểm, đồng thời rất nhiều mũi tấn công các đối tượng khác nhau tại địa bàn khác nhau.
Hiện nay, cùng với sự phát triển của công nghệ thông tin, nhiều đối tượng dễ dàng thiết lập các game trò chơi trực tuyến trá hình nhằm tạo ra sới bạc trên mạng.
Do tính chất cơ động, có thể chơi mọi lúc, mọi nơi, chỉ bằng một chiếc máy tính hoặc điện thoại di động có kết nối Internet.
Nên các sới bạc trực tuyến luôn thu hút đông đảo con bạc.
Trên khắp cả nước, để phòng ngừa hiệu quả nạn cờ bạc công nghệ cao, người dùng cần phân biệt được đâu là game hợp pháp và đâu là game đánh bạc.
Cùng với đó, mỗi người cần tự ý thức rằng đánh bạc trực tuyến cũng là hành vi vi phạm pháp luật, gây thiệt hại kinh tế của bản thân, gia đình và gây hệ lụy xấu cho xã hội.
Công an xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang vào sáng nay cho biết vừa phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình bắt giữ một vụ buôn lậu.
Thu giữ gần 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu từ Campuchia vào Việt Nam.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại tổ 1 ấp An Khánh, xã Khánh An, huyện An Phú, tổ công tác đã phát hiện một đối tượng đang vác các bao tải từ một phương tiện thủy lên bờ.
Nghi vấn là hàng hóa nhập lậu nên tiếp cận kiểm tra.
Khi phát hiện tổ công tác, đối tượng liền bỏ lại các bao hàng rồi lên phương tiện điều khiển về bên kia biên giới, tiến hành kiểm tra các bao tải đối tượng bỏ lại.
Tổ công tác phát hiện bên trong có chứa 1.960 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z, trị giá hàng hóa khoảng 37 triệu đồng.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ số tăng vật trên để tiếp tục điều tra xử lý.
Đến trưa nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương và các địa phương lân cận.
Vẫn đang nỗ lực khống chế đám cháy xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Goodwood Việt Nam, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ cùng ngày, một.
Công nhân phát hiện lửa bốc lên từ khu nhà xưởng rộng hàng nghìn mét vuông có chứa nhiều nguyên liệu và máy móc.
Mọi người hô hoán dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa lan nhanh và khói đen bao trùm khắp khu nhà xưởng do bên trong công ty hầu hết là vật liệu dễ cháy.
Nhiều tiếng nổ lớn liên tục vang lên do lửa bén sang kho sơn gần đó.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã huy động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Nhân viên điện lực cũng có mặt để cắt điện và xử lý sự cố do đám cháy gây ra.
Hiện tại, lực lượng phòng cháy chữa cháy đang tiếp cận từ nhiều phía nhằm khống chế không cho lửa cháy lan sang các khu xưởng khác của công ty này.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển.
Đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng Phạm Thị Nga sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Phúc, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Thị Nụ, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại Tây Phong Lộc, xã Nam Phong, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định là đối tượng Đặng Văn Tuyền, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Nhân, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.